Sáng nay ngày 26 tháng 11 tại Busan, Hàn Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các nhà lãnh đạo Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á và Tổng thống Hàn Quốc.
Tham dự phiên họp thứ nhất của hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối tác ASEAN Hàn Quốc với chủ đề.
Quan hệ ASEAN Hàn Quốc 30 năm qua và 30 năm tới.
Tại hội nghị, Hàn Quốc và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã kêu gọi hợp tác chặt chẽ vì mục tiêu thịnh vượng chung.
Thông qua việc mở rộng các thỏa thuận thương mại và thúc đẩy an ninh, ổn định trong khu vực.
Sáng cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Tổng thống Hàn Quốc và các lãnh đạo ASEAN đã dự hội nghị thượng đỉnh.
Về khởi nghiệp ASEAN Hàn Quốc và triển lãm về đổi mới sáng tạo tại Trung tâm Hội nghị Triển lãm Bexco.
Hội nghị thượng đỉnh khởi nghiệp ASEAN Hàn Quốc là bước đi đầu tiên để thiết lập hệ sinh thái khởi nghiệp với chủ đề.
Khởi nghiệp ASEAN Hàn Quốc tạo đà phát triển, tạo cơ hội để chia sẻ các xu hướng về khởi nghiệp sáng tạo giữa ASEAN và Hàn Quốc.
Tại hội nghị, các lãnh đạo ASEAN đã xem màn trình diễn nghệ thuật với chủ đề Con người, thịnh vượng, hòa bình và khởi nghiệp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các lãnh đạo ASEAN và Hàn Quốc đã kích hoạt thông điệp số của các lãnh đạo với nội dung.
Kiến tạo một tương lai thịnh vượng và bền vững cho ASEAN và Hàn Quốc, được hiển thị bằng ngôn ngữ của tất cả các nước tham dự hoạt động.
Tại triển lãm về đổi mới sáng tạo ASEAN Hàn Quốc 2019, các lãnh đạo đã thăm các gian triển lãm về các chủ đề lương thực, năng lượng, môi trường, cuộc sống thông minh và chuyển động.
Tiếp sau các hoạt động trên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm việc với các lãnh đạo ASEAN Hàn Quốc.
Tối cùng ngày, Thủ tướng và phu nhân tham dự chiêu đãi chào mừng lãnh đạo các nước Mekong do Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in chủ trì.